Tính đến sáng ngày 16 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận 57 ca mắc COVID-19, trong đó 16 ca đã chữa khỏi.
Ra viện, bao gồm cả những bệnh nhân nước ngoài. Trong số 41 bệnh nhân mới phát hiện và đang điều trị.
Tại các cơ sở y tế, hầu hết các bệnh nhân đang được kiểm soát tốt diễn tiến lâm sàng.
Nhiều bệnh nhân COVID-19 đã nhận kết quả âm tính một lần. Hiện BN18 đang điều trị ở Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Ninh Bình đã có kết quả xét nghiệm một lần âm tính vào tối ngày 14 tháng 3. Các dấu hiệu.
Sinh tồn ổn định, không sốt, không ho, ăn uống bình thường. Tại bệnh viện Đà Nẵng đang điều trị.
Cho 3 bệnh nhân, 2 bệnh nhân nước ngoài, một người Việt. Đến nay, kết quả xét nghiệm của hai bệnh nhân.
Nước ngoài là một lần âm tính, dự kiến sẽ lấy mẫu xét nghiệm thêm vào ngày mai, 17 tháng 3.
Một bệnh nhân khác cũng có kết quả âm tính một lần là nữ bệnh nhân người Anh đang điều trị ở.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2. Chuyên gia hàng đầu hội chẩn, hỗ trợ điều trị.
Chuyên môn 2 bệnh nhân nặng. Riêng tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang điều trị cho
Bệnh nhân mắc COVID-19, tình hình sức khỏe phần lớn các bệnh nhân đều ổn định. Tuy nhiên, hiện có.
Hai trường hợp bệnh nhân đang có diễn tiến nặng hơn. Cụ thể, một bệnh nhân người Anh, 69 tuổi, mắc đái.
Tháo đường típ 2, tăng huyết áp, từ hôm qua 15 tháng 3 đã được đặt thở máy, lọc máu. Từ 2 giờ.
Sáng ngày 16 tháng 3, nam bệnh nhân được chuyển sang khoa hồi sức tích cực theo dõi điều trị.
Ngay khi nhận được thông tin về diễn biến nặng của bệnh nhân này, từ sáng ngày 15 tháng 3, Phó Thủ tướng.
Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã liên hệ trực tiếp với giáo sư.
Tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, chuyên gia hàng đầu về hồi sức tích cực đề nghị phối hợp, hỗ trợ chuyên.
Môn để điều trị cho các bệnh nhân có diễn biến nặng tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Tiếp sau đó, trưa cùng ngày, thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, một đội cơ động phản ứng nhanh của Bệnh viện.
Bạch Mai đã tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 để hội chẩn, điều trị bệnh nhân này.
Cuối giờ chiều ngày 15 tháng 3, tại điểm cầu Bộ Y tế, các chuyên gia đầu ngành về hồi sức, hô hấp.
Tim mạch đã cùng hội chẩn trực tiếp điều trị cho bệnh nhân này với các bác sĩ của Bệnh viện Bệnh.
Nhiệt đới Trung ương. Người thứ hai có diễn biến nặng là nữ bệnh nhân người Việt, 64 tuổi, có bệnh.
Lý nền là rối loạn tiền đình. Cuối giờ chiều 15 tháng 3, bệnh nhân có triệu chứng khó thở tăng lên.
Đến 22 giờ cùng ngày, bệnh nhân biểu hiện suy hô hấp tăng. Sau khi hội chẩn, các bác sĩ đã chỉ định.
Đặt ống khí quản, thở máy, chuyển bệnh nhân tới khoa hồi sức tích cực, lọc máu, các bác sĩ cho biết.
Hiện hai bệnh nhân vẫn giữ được mạch, huyết áp, oxy máu ổn định và đang điều trị tích cực.